chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Là ngư dân có thâm niên đi biển đã nhiều năm, trước đây anh chủ yếu đi biển thuê cho các chủ tàu khác nhưng thu nhập không đáng kể. Cách đây 4 năm, vợ chồng chị vay mượn ngân hàng và người thân được 700 triệu đồng để sắm một tàu cá khoảng hơn 2 tỷ đồng. Sau thời gian hoạt động, đến nay số nợ chưa trả hết thì con tàu bị chìm. Nói về hoàn cảnh của anh S, ông Hoàng Văn Do, sinh năm 1962, chú ruột anh S, cho biết.
Đến chiều ngày 22 tháng 4, gia đình vẫn đang phối hợp cùng chính quyền và các ngành chức năng triển khai phương án tìm kiếm tung tích anh S.
Ông Do cho hay, 8 người đi trên tàu cá đều là người dân sinh sống cùng xã Quảng Nham.
Điều đáng nói trong số 4 người đang mất tích, có tới 3 người là anh em trong dòng họ, gồm anh Hoàng Văn S, Hoàng Văn N và Trần Văn T.
sau khi sự việc xảy ra gia đình đã kêu gọi cho anh s ông văn s ông văn n và trần văn t
Động bà con hàng xóm quyên góp tiền để thuê thợ lặn tìm kiếm các nạn nhân.
Ông Do nói, vì hoàn cảnh các cháu đều khó khăn, mấy ngày nay bà con lối xóm đang chung tay kêu gọi đóng góp tiền thuê thợ lặn tìm kiếm các cháu.
Theo ông Do, tính đến trưa ngày 22 tháng 4, ông đã liên hệ được với các thuyền viên may mắn sống sót.
Qua lời kể của các thuyền viên, thời điểm xảy ra lốc xoáy, anh S và ba thuyền viên ở trong cabin tàu nên không kịp thoát ra ngoài.
Ông Do buồn rầu chia sẻ, qua lời nói của các thuyền viên này, gia đình xác nhận cháu S cùng ba người còn lại khó có hy vọng sống sót.
Đây cũng là lý do gia đình chủ động thuê thợ lặn tìm kiếm.
Trở lại vụ chìm xà lan trên biển Quảng Ngãi, hiện cơ quan chức năng đang tích cực tìm kiếm tung tích nạn nhân còn lại.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.